Xã Nhân An, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, nơi được xem là thủ phủ của nghề trồng mai vàng thương phẩm.
Thương hiệu Mai vàng Bình Định đã được người tiêu dùng trên khắp mọi miền Tổ quốc biết đến mỗi dịp Tết đến xuân về.
Sau năm đợt lũ lịch sử, người trồng mai xã Nhơn An, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định đang nỗ lực chăm sóc cây mai để kịp xuất ra thị trường.
Với hy vọng có một mùa mai vàng đẹp mang lại thu nhập cho nhiều người dân nơi đây.
Đã thành thông lệ, từ rằm tháng 11 cho tới cuối tháng Chạp âm lịch, những vườn trồng hoa mai ở xã Nhơn An, thị xã An Nhơn lại nhộn nhịp mua bán.
Năm nào cũng vậy, gần đến Tết Nguyên đán, bà Cao Thị Hạnh ở xã Nhơn An, thị xã An Nhơn lại đi làm thuê cho các vườn mai trong vùng.
Mỗi tháng bà nhận được gần 3 triệu đồng tiền công.